Bộ Giao thông Vận tải đang lấy ý kiến rộng rãi dự thảo sửa đổi bổ sung thông tư số 70 năm 2015.
Về kiểm định an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường phương tiện giao thông cơ giới đường bộ.
Trong đó đáng chú ý là việc sẽ kéo dài thời hạn đăng kiểm thêm 6 tháng.
Đối với xe ô tô chở người đến 9 chỗ kinh doanh vận tải, thay đổi màu tem đăng kiểm với từng loại phương tiện.
Một trong những điểm đáng chú ý đó là việc quy định tem đăng kiểm dùng cho xe ô tô kinh doanh vận tải.
Có màu sắc khác với phương tiện không kinh doanh vận tải.
Điều này được đánh giá tháo gỡ những khó khăn trong quá trình đăng kiểm đối với người dân.
Nghị định số 10 của Chính phủ đã đưa ra thì đã giao trách nhiệm cho Bộ Giao thông Vận tải.
Nghiên cứu đưa ra màu sắc tem riêng đối với xe có kinh doanh vận tải.
Bởi vì cái lý do là cái việc mà kiểm soát đối với xe kinh doanh vận tải ở trên đường.
Thì nó hiện tại là nó đang gặp rất nhiều những cái vướng mắc và khó khăn.
Dự thảo sửa đổi, bổ sung thông tư số 70 2013.
Năm sẽ bổ sung trường hợp xe cơ giới hoạt động đặc thù trong phạm vi hẹp.
Đặc biệt sẽ tạo điều kiện cho các phương tiện được kiểm định bên ngoài trung tâm đăng kiểm.
Như xe cơ giới quá khổ, quá tải.
Qua quá trình thực hiện thì nó sẽ còn bổ sung thêm một số những loại phương tiện.
Hoạt động ở trong các vùng mà có liên quan đến an toàn, an ninh như sân bay chẳng hạn.
Bởi vì người ta sẽ không ra khỏi được sân bay để người ta đi thực hiện kiểm định.
Ngoài ra, dự thảo mới cũng quy định khi đăng kiểm lần đầu để được cấp biển số lưu thông.
Các chu kỳ kiểm định an toàn kỹ thuật phương tiện sẽ tăng lên 6 tháng trong mỗi lần.
Theo Hiệp hội Taxi thành phố Hà Nội, việc áp dụng dự thảo mới phù hợp trong thực tiễn hiện nay.
Trước đây thì chúng tôi phải 6 tháng một lần.
Bây giờ chúng tôi phải một năm, được một năm.
Tức là chúng tôi đã đỡ đi một kỳ.
Tôi cho rằng đây là một biện pháp thúc đẩy rất tốt để cho doanh nghiệp giảm bớt các khó khăn.
Thì đương nhiên khi mà chúng tôi giảm bớt các chi phí.
Thì các cái cấu thành về giá cước chúng tôi cũng sẽ giảm theo.
Quy định mới cũng cho phép tiếp nhận kiểm định.
Nhưng chỉ được cấp giấy chứng nhận tem đăng kiểm trong thời hạn tối đa 15 ngày.
Đối với những phương tiện bị chặn đăng kiểm do chậm nộp phạt vi phạm giao thông.
Để hoàn thành các thủ tục nộp phạt.
Hiện các nội dung của thông tư vẫn đang được lấy ý kiến của người dân.
và các cơ quan chức năng trên các website của Cục Đăng kiểm.